Kinh tế Việt Nam đang tăng trưởng dựa vào những động lực bên trong và sẽ phải đối mặt với các rủi ro ngày càng tăng của tình hình kinh tế toàn cầu như việc giá dầu bất ổn hay những căng thẳng thương mại trên thế giới.
Đây là những điểm đáng chú ý trong buổi công bố báo cáo tình hình kinh tế Việt Nam năm 2019 cập nhật của Ngân hàng Phát triển châu Á diễn ra vào sáng nay.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB dự báo kinh tế Việt Nam được duy trì tăng trưởng mạnh trong năm 2019 và 2020 ở mức tương ứng là 6,8% và 6,7%, sụt giảm so với mức tăng trưởng 7,1% của năm ngoái.
Lạm phát vẫn sẽ được kiềm chế ở mức thấp là 3% trong năm 2019. ADB đánh giá cao diễn biến kinh tế Việt Nam nửa đầu năm, tuy nhiên trong tương lai rủi ro sẽ tăng lên.
chúng ta thấy rằng sáu tháng đầu năm tăng trưởng kinh tế việt nam sẽ tăng lên
Trưởng kinh tế của Việt Nam là rất tốt, nhưng điều đó không có nghĩa là triển vọng trong tương lai sẽ sáng sủa hơn. Mức độ rủi ro của nền kinh tế đang tăng lên do những yếu tố bên ngoài, đặc biệt là với những diễn biến của chiến tranh thương mại.
Giữ nguyên mức dự báo và ADB cũng chỉ ra một số điểm sáng như việc chính phủ Việt Nam vẫn chủ trương điều hành vĩ mô theo hướng thắt chặt, thêm vào đó là nền kinh tế tăng trưởng chủ yếu dựa vào nội tại, do đó sẽ hạn chế phần nào được những ảnh hưởng của bên ngoài.
Nền kinh tế Việt Nam vẫn tăng trưởng mạnh nhờ.
Nội địa tiếp tục gia tăng và dòng vốn đầu tư trực tiếp của nước ngoài được duy trì, triển vọng về tiêu dùng trong nước tiếp tục được sáng sủa, được hỗ trợ bởi sự gia tăng thu nhập, mở rộng việc làm và lạm phát duy trì ở mức thấp.
Trong thời gian vừa qua, chúng ta cũng thấy là các công ty trong nước cũng đã thực sự là đóng góp vào cái tăng trưởng xuất khẩu rất mạnh. Nếu như mà trong cái số liệu sắp tới của Tổng cục Thống kê mà nếu chúng ta thấy cái xu hướng này tiếp tục tăng thì đây là một cái dấu hiệu rất tích cực.
Ngoài ra, ADB cũng đánh giá cao việc ký kết Hiệp định Thương mại Tự do với Liên minh châu Âu gần đây và Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương sẽ mở ra khả năng tiếp cận thị trường cho thương mại. Sửa đổi gần đây trong luật đầu tư công sẽ giúp Việt Nam cải thiện hoạt động đầu tư công bằng, hiệu quả.